Nhận lời mời của Trung ương Đảng ta, đoàn đại biểu cấp cao Đảng Cộng sản Pháp.
Do đồng chí Bí thư Toàn quốc Fabien Roussel dẫn đầu thăm và làm việc tại Việt Nam.
Từ ngày 17 đến ngày 25 tháng 7.
Chiều ngày 21 tháng 7, tại trụ sở Trung ương Đảng, đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương đã thân mật tiếp đoàn.
Đồng chí Fabien Roussel nhấn mạnh, Đảng Cộng sản Pháp luôn coi trọng mối quan hệ truyền thống.
Đoàn kết gắn bó với Đảng Cộng sản Việt Nam, cam kết sẽ tiếp tục đóng góp vào việc thúc đẩy.
Quan hệ hữu nghị và hợp tác tốt đẹp giữa hai nước trong thời gian tới.
Vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển.
Đồng chí Phạm Minh Chính cảm ơn Đảng Cộng sản và Nhân dân Tiến bộ Pháp đã dành cho Việt Nam.
Sự đoàn kết, ủng hộ, giúp đỡ mạnh mẽ trong những năm kháng chiến giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước trước đây cũng như trong cuộc sống đổi mới, xây dựng đất nước hiện nay.
Đồng chí nhấn mạnh, Đảng Cộng sản Việt Nam luôn coi trọng củng cố quan hệ truyền thống tốt đẹp.
Với Đảng Cộng sản Pháp, đề nghị hai bên cùng phối hợp thúc đẩy hợp tác cụ thể.
Thiết thực giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước.